Chiều ngày 17 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Y tế đã có cuộc họp để cung cấp thông tin về những điểm mới trong nghị quyết về tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc, nâng cao sức khỏe nhân dân và nghị quyết về công tác dân số trong tình hình mới vừa được thông qua tại hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Theo đó, nghị quyết về tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân trong tình hình mới đã đánh giá các kết quả quan trọng đạt được trong thời gian qua, chỉ ra các hạn chế yếu kém, nguyên nhân và đề ra 9 nhiệm vụ giải pháp chủ yếu cho thời gian tới.
Trong đó có một số điểm mới xoay quanh các nội dung khám chữa bệnh, phòng chống dịch bệnh, quản lý dược và trang thiết bị y tế, đổi mới căn bản toàn diện công tác đào tạo phát triển nguồn nhân lực y tế, tổ chức bộ máy tài chính y tế, hội nhập và hợp tác quốc tế.

trong đó có một số điểm mới xoay quanh các nội dung khám chữa bệnh phòng chống dịch bệnh hội nhập và hợp tác quốc tế